Trong những ngày tới thì cùng với sự hoạt động mạnh dần lên của rãnh thấp xích đạo.
Nam Bộ được nhận định là có mưa nhiều hơn về chiều tối và đêm.
Trong cơn rông thì bà con cũng cần phải đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm.
Như là lốc xoáy hay gió giật mạnh, rất nguy hiểm.
Quay trở lại với các tỉnh miền Bắc, dự báo trong những ngày tới.
Bắc Bộ cũng như Thanh Hóa và Nghệ An của Trung Bộ sẽ tiếp tục chuỗi ngày thời tiết tốt.
Trời rét chủ yếu vào ban đêm và sáng sớm, trong khi đó thì ban ngày trời nắng ấm.
Trên biển, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường, hôm nay cũng như những ngày sắp tới.
Ở Vịnh Bắc Bộ sẽ tiếp tục có gió đông bắc mạnh lên cấp 6, có lúc cấp 7 và giật tới cấp 8.
Đối với khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Cũng sẽ có gió đông bắc mạnh tới cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Đi kèm với những con sóng cao từ 2 đến 4 mét khiến biển động mạnh.
Trong khi đó, ở các vùng biển phía Nam khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa, vùng biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và cả vùng Vịnh Thái Lan.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục khoảng 5 8 độ vĩ Bắc.
Nên tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh, sóng biển cao từ 1,50 m đến 2,50 m.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.